Tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao theo hình thức trực tuyến vào chiều nay.
Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Ngô Toàn Thắng đã thông tin một số diễn biến gần đây ở khu vực Biển Đông.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam về công hàm ngày 17 tháng 4 của Trung Quốc ở Liên Hợp Quốc.
Đồng thời, các phát ngôn của người phát ngôn Cảnh Sảng trong các cuộc họp báo ngày 20 và 21 tháng 4.
Phó phát ngôn Ngô Toàn Thắng khẳng định việc Việt Nam gửi công hàm tại Liên Hợp Quốc là việc làm bình thường.
Thể hiện lập trường và bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam.
Trước việc Trung Quốc lưu hành một số công hàm nêu các yêu sách chủ quyền phi lý đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Không phù hợp với luật pháp quốc tế cùng các yêu sách ở Biển Đông.
Trái với các quy định của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Ngày 30 tháng 3 năm 2020, Việt Nam đã lưu hành công hàm tại Liên Hợp Quốc để bác bỏ các yêu sách này.
Như đã được nêu trong nhiều văn bản gửi Liên Hợp Quốc và các cơ quan quốc tế liên quan.
Việt Nam cũng đã giao thiệp với Trung Quốc để khẳng định mạnh mẽ về lập trường nhất quán của Việt Nam.
Bác bỏ quan điểm sai trái của Trung Quốc.
Ngày 10 tháng 4 năm 2020, Việt Nam lưu hành công hàm khẳng định lập trường trong vấn đề Biển Đông.
Với các nước liên quan khác.
Việt Nam đã nhiều lần khẳng định có đầy đủ bằng chứng lịch sử, cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền.
Với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, phù hợp với quy định của luật pháp quốc tế, là quốc gia ven biển.
Việt Nam được hưởng đầy đủ các vùng biển tại Biển Đông.
Được xác lập trên cơ sở UNCLOS.
Mọi yêu sách biển trái với quy định UNCLOS, xâm phạm chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán.
Với các vùng biển của Việt Nam là không có giá trị.
Việt Nam cho rằng tất cả các quốc gia có nghĩa vụ và lợi ích chung trong việc tôn trọng các nguyên tắc cơ bản.
Của luật pháp quốc tế, bao gồm nguyên tắc bình đẳng chủ quyền quốc gia, không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Trong quan hệ quốc tế để chống lại toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia khác.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị, giải quyết tranh chấp quốc tế bằng biện pháp hòa bình.
Trên tinh thần đó, Việt Nam sẵn sàng giải quyết tranh chấp với các quốc gia liên quan thông qua đàm phán.
Cũng như các biện pháp hòa bình khác, kể cả các biện pháp quy định tại UNCLOS.